Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng vừa có công điện gửi đến Bộ trưởng các Bộ Công Thương, Tài chính, Chủ tịch Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp, lãnh đạo các tập đoàn Điện lực Việt Nam, Dầu khí Việt Nam, Công nghiệp than khoáng sản Việt Nam, Xăng dầu Việt Nam yêu cầu tập trung thực hiện hiệu quả các giải pháp đảm bảo cung ứng điện, xăng dầu trong thời gian tới.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương khẩn trương hoàn thiện kế hoạch đảm bảo cung ứng điện cho sản xuất kinh doanh và tiêu dùng của nhân dân các tháng cuối năm 2023 và năm 2024, tuyệt đối không để thiếu điện.
Khẩn trương hoàn thiện, trình cấp có thẩm quyền xem xét, ban hành cơ chế chính sách khuyến khích phát triển điện mặt trời áp mái tự sản, tự tiêu và cơ chế mua bán điện trực tiếp, hoàn thiện chỉ thị của Thủ tướng về đảm bảo cung ứng điện, cung cấp than khí cho sản xuất điện thời gian tới.
Tất cả phải báo cáo Thủ tướng trước ngày 15 tháng 9.
Liên quan đến xăng dầu, Thủ tướng cũng chỉ đạo Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với các bộ ngành chủ động cân đối cung cầu thị trường xăng dầu, đảm bảo nguồn cung trong mọi tình huống.
Theo dõi sát diễn biến thị trường xăng dầu thế giới và tình hình sản xuất kinh doanh xăng dầu trong nước để điều hành giá, sử dụng quỹ bình ổn giá phù hợp.